Tối ngày 24 tháng 11 tại thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã tổ chức khai mạc lễ hội văn hóa thổ cẩm Việt Nam lần thứ hai năm 2020.
Và đón nhận danh hiệu công viên địa chất toàn cầu UNESCO Đắk Nông.
Lễ hội văn hóa thổ cẩm là dịp để quảng bá, giới thiệu và khắc họa đậm nét dấu ấn văn hóa thổ cẩm trong lòng du khách trong nước và quốc tế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên các dân tộc thiểu số trong cả nước.
Có cơ hội giao lưu, học tập, trao đổi kinh nghiệm nhằm cải tiến nâng cao hiệu quả nghề dệt thổ cẩm.
Lễ hội cũng là dịp để tìm kiếm đầu ra ổn định cho các sản phẩm thổ cẩm, định hướng phát triển thị trường thổ cẩm.
Tăng thu nhập cho người dân, hướng đến tạo sản phẩm du lịch thương hiệu cho thổ cẩm Đắk Nông.
Cũng tại chương trình khai mạc lễ hội văn hóa thổ cẩm, ông Michael Croft.
Trưởng đại diện Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO tại Việt Nam.
Đã trao bằng chứng nhận danh hiệu công viên địa chất toàn cầu UNESCO Đắk Nông cho tỉnh.